Chào buổi sáng quý vị, chào buổi sáng ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Ngày hôm nay sẽ là ngày mà người dân bắt đầu kỳ nghỉ Tết Dương lịch.
Và thời tiết trong 3 ngày nghỉ lễ thì chắc chắn là đang được rất nhiều người quan tâm.
Vâng, thời tiết ngày hôm nay sẽ có mưa ở miền Trung, còn miền Bắc, miền Nam và khu vực Tây Nguyên.
Thì thời tiết lại khá là đẹp, tạnh ráo và có nắng.
Cụ thể tại thủ đô Hà Nội ngày hôm nay sẽ hết rét đậm vào ban ngày.
Nhiệt độ sẽ tăng lên 18 độ vào trưa chiều do có nắng.
Và với thời tiết như thế này thì sẽ rất thích hợp với các hoạt động ngoài trời.
Tuy nhiên về đêm thì trời lại chuyển rét sâu.
Quý vị cũng cần phải lưu ý về sự thay đổi này để đảm bảo sức khỏe.
Còn tại Đà Nẵng thì sẽ có mưa, trời lạnh, nhiệt độ từ 19 cho đến 23 độ.
Thành phố Nha Trang do nằm xa khối không khí lạnh nên ngày hôm nay sẽ chỉ có mưa nhỏ.
Và 2 ngày sau thì trời sẽ tạnh ráo và có nắng, nhiệt độ không vượt quá 30 độ.
Vâng, và một nơi cũng có nắng xuyên suốt trong 3 ngày nghỉ, đó là thành phố Hồ Chí Minh ạ.
Nhiệt độ sẽ giao động từ 31 tới 32 độ, nắng đan xen với mây.
Cũng rất thích hợp cho du khách tới đây du lịch.
hẹn gặp lại